Quốc hội đã tiến hành thảo luận về việc bổ sung vốn điều lệ cho Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank.
Đa số ý kiến đại biểu cho rằng việc tăng vốn sẽ giải quyết được nhiều khó khăn hiện nay về vốn, qua đó hỗ trợ tốt hơn cho chính sách tam nông.
Agribank hiện chiếm khoảng 14% thị trường tín dụng, là ngân hàng chủ lực trong đầu tư cho lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn và nông dân.
Và thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo.
Do đó, nhiều đại biểu đồng ý tăng vốn để Agribank hoạt động an toàn.
Cái việc tăng vốn điều lệ nó sẽ giúp ngân hàng thương mại đó có khả năng huy động được vốn, gia tăng được cái huy động vốn thì sẽ mở rộng được cái tín dụng.
Nhưng mà tín dụng của ngân hàng nông nghiệp á, thì 70% là đi vào nông nghiệp nông thôn, nông dân.
Đây là cái điểm mà chúng ta cần phải hỗ trợ để góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống người dân cũng như là phát triển cái ngành nông nghiệp bền vững hơn.
Một số đại biểu băn khoăn đề nghị chính phủ giải trình rõ.
Về vấn đề tăng vốn, để tránh tạo tiền lệ để các ngân hàng khác cũng xin Quốc hội cho tăng vốn điều lệ. Vừa là báo cáo thẩm tra của Ủy ban kinh tế, còn thực hiện cái nhiệm vụ mà tăng trưởng kinh.
Tế thấp hơn là từ 4 đến 3% như dự báo của một số các tổ chức quốc tế thì giảm thu ngân sách nhà nước còn lớn hơn nữa. Thì trong cái bối cảnh thu ngân sách như vậy, khó khăn như thế, đúng không ạ? Mà bây giờ ta là dùng cái nguồn từ tăng thu và tiết kiệm của năm 2019 để bổ sung vào thì có hợp lý hay không? Vì là tôi nghĩ là vẫn còn nhiều các cái giải
Theo tôi, đây là vấn đề có liên quan trực tiếp đến một chính sách đối với các ngân hàng thương mại nhà nước.
Đó là việc có dùng ngân sách nhà nước để bổ sung vốn điều lệ cho các ngân hàng thương mại hay không.
Để đảm bảo tính minh bạch cụ thể của chính sách thì cần khẳng định rõ là tại thời điểm hiện nay.
Thì chúng ta mới chỉ xem xét bổ sung vốn điều lệ cụ thể cho một ngân hàng thương mại cụ thể.
Chứ đây không phải là việc thay đổi một chính sách thương mại cụ thể.
Nếu được cấp thêm 3.500 tỷ đồng và Agribank thu xếp được 9.000 tỷ đồng nữa.
Thì tăng trưởng tín dụng năm nay có thể lên mức 9,
Như vậy, ngân hàng sẽ bơm thêm khoảng 100.000 tỷ đồng cho nền kinh tế.
Trong đó 70% cho khu vực nông nghiệp, nông thôn và nông dân vay để phục vụ sản xuất.
Sớm vượt qua khó khăn do đại dịch COVID-19.